bác sĩ đang làm việc tại các bệnh viện lớn để bán thuốc giả, lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 7.000 người dân trên cả nước. Nội dung thư khen nêu rõ, lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo vào ngày 2 tháng 10 năm 2023, Công an tỉnh Bắc Ninh đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây sử dụng công nghệ cao, giả danh bệnh viện uy tín, bác sĩ đang làm việc tại các bệnh viện lớn để bán thuốc giả, lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 7.000 người dân trên cả nước với số tiền hơn 50 tỷ đồng, bắt giữ 16 đối tượng, thu giữ 3.429 hộp sản phẩm thuốc giả, 67 điện thoại di động, 37 máy tính xách tay cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công xuất sắc thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao và sự sắc bén về nghiệp vụ của Công an tỉnh Bắc Ninh trong triển khai thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Kết quả điều tra, khám phá vụ án đã góp phần bảo vệ sức khỏe tài sản cho người dân, răn đe phòng ngừa tội phạm có tổ chức, có tính chuyên nghiệp và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và biểu dương thành tích nêu trên của Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Bắc Ninh khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ của vụ án để xử lý nghiêm các đối tượng, đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.